Tiến vào con đường đất đỏ dài khoảng 15 km với rừng cây xanh bạt ngàn hai bên, sẽ đến được với chiến khu D lịch sử.
Theo lộ trình dài khoảng 90 km này, chúng tôi cùng đoàn cán bộ chiến sĩ Ban thông tin liên lạc khu ủy miền Đông.
Về thăm vùng đất Đông Nam Bộ, vang danh lừng lẫy trong suốt hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Tháng 2 năm 1946.
Sau khi thực dân Pháp chiếm đóng được quận lỵ Tân Uyên, thành lập chi khu, lực lượng kháng chiến của ta rơi vào thế bị động.
Tổng hành dinh khu 7 và lực lượng vũ trang Biên Hòa, Thủ Dầu Một phải rút sâu vào rừng.
Đứng trước áp lực nặng nề của quân Pháp và những thử thách mới của cuộc kháng chiến lâu dài, gian khổ.
Nhiệm vụ xây dựng căn cứ được đặt ra một cách cấp thiết tại hội nghị bất thường của khu bộ khu 7 ở Lạc An.
Sau khi được hội nghị chấp thuận.
Việc xây dựng căn cứ được triển khai một cách hệ thống.
Mỗi khu vực mang các mật danh A, B, C, D.
Về sau, Chiến khu D trở thành tên gọi chung của chiến khu mới được thành lập.
Trở thành tổng hành dinh của khu 7, một tổ chức hành chính, quân sự của các tỉnh Thủ Dầu Một, Biên Hòa, Tây Ninh, Bà Rịa, Gia Định, Chợ Lớn và thành phố.
Đê chủ yếu thuộc 5 xã Tân Hòa, Mỹ Lộc, Tân Tịch, Thường Lan, Lạc An của quận Tân Uyên cũ.
Nay thuộc ba xã Tân Mỹ, Thường Tân và Lạc An của huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Bước sang kháng chiến chống Mỹ, trung tâm căn cứ chuyển dần lên phía đông bắc.
Đến đầu năm 1975, căn cứ được xây dựng hoàn chỉnh, toàn bộ nằm ở phía bắc sông Đồng Nai.
Nằm trong vùng rừng núi phía.
Bắc miền Đông Nam Bộ, địa thế hiểm trở.
Chiến khu D là một khu vực lý tưởng cho việc xây dựng căn cứ, nơi cất giấu lực lượng, cất giữ kho tàng và phát triển mọi mặt của một căn cứ địa kháng chiến.
Chiến khu D được chia thành từng phân khu với các nhà lán, địa đạo và hệ thống đường hào nối tiếp nhau.
Căn nhà này là căn nhà lá làm bằng lá trống quân.
Căn nhà dùng để hội họp và căn nhà làm việc của đồng chí bí thư khu ủy.

Để phòng khi mà địch vô thì mình sẽ từ dưới những cái trong hào này vừa di chuyển và vừa chống lại cái địch, nó sẽ đỡ sát thương hơn.
Xuyên suốt hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Chiến khu D được chọn là nơi đặt các cơ quan đầu não như Xứ ủy Nam Bộ, Bộ Tư lệnh Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Và là nơi thành lập Trung ương Cục miền Nam.
Đây cũng là nơi tập kết lực lượng, khởi nguồn cho nhiều chiến thắng vang dội.
Nơi khai sinh ra những lối đánh sáng tạo của quân giải phóng.
Một trong những chiến thắng tiêu biểu là trận đánh tháp canh cầu Bà Kiên vào ngày 19 tháng 3 năm 1900.
Thời điểm đó, Đại tá Trần Công An và các đồng đội thuộc Ban Chỉ huy huyện đội Tân Uyên.
Đã ngày đêm nghiên cứu và miệt mài tập luyện để tìm ra cách công phá các đồn bót, tháp canh rất kiên cố.
Do quân Pháp xây dựng trên các trục lộ.
Trận đánh này đã hình thành nên lối đánh đặc công.
Một lối đánh đặc biệt trong nghệ thuật quân sự của các lực lượng vũ trang Việt Nam thế kỷ 20.
Du kích Tân Uyên về sau được công nhận là đại đội đặc công đầu tiên của cả nước.
Và ngày chiến thắng trận Tháp Canh 19 tháng 3 trở thành ngày truyền thống của bộ đội đặc công.
Trận đánh là trận đánh dùng cái chiến thuật đặc công.
Nhưng mà đó, hồi đó chúng ta cũng chưa biết đó là chiến thuật đặc công.
Nhưng lần đầu tiên bộ đội du kích địa phương của Biên Hòa đánh bằng beta để sập lô cốt giặc, phá tan cái chiến thuật de la Tour của Pháp, mở màn cho cái trận.
Địa đánh tiêu diệt các cái đồn bót tháp canh của giặc Pháp. Sau đó thì hình thành lực lượng đặc công càng ngày càng nâng lên về mặt chất lượng, càng ngày nâng lên về.
Sau những trận thắng quan trọng.
Tinh thần chiến đấu của quân và dân ta ngày càng được nâng cao.
Thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia kháng chiến.
Bà Trần Như Cường.
Tham gia kháng chiến tại chiến khu D từ khi còn nhỏ.
Nên đối với bà, chiến khu D chứa đựng rất nhiều ký ức không thể nào quên.
Hồi lúc cô mới vô chiến khu D là cô mới có 10 tuổi, năm 19.
Nhưng mà mình làm được cái gì mình làm thì hay xuống phụ bếp.
Phụ với mấy chị là coi vo gạo hay là rau rừng vậy đó.
Rồi thường thường là đâm muối.
Đâm muối muối muối đậu á, đậu phộng á, rang lên xong rồi đâm muối thì.
Anh chị em hay nói là hôm nay ăn được ăn cái gì thì nói là được ăn thịt cọp.
Có nghĩa là đâm muối cọp cọp cọp, đâm muối đậu thì gọi là được ăn thịt cọp.
Nhưng đê là có một vai trò rất đặc biệt.
Nó là ý nghĩa chiến lược về mặt quân sự, về mặt chiến tranh nhân dân.
Vì nơi đây là nơi trú chân của lực lượng chủ lực của chúng ta.
Để đánh vào Sài Gòn, đánh vào các cái căn cứ xung lực của địch.
Chỉ huy, nơi lãnh đạo của kháng chiến của quân và dân ở miền Đông.
Chính vì nhận ra tầm quan trọng của chiến khu D.
Kẻ thù đã quyết tâm trút xuống đây hàng ngàn tấn bom đạn.
Hòng biến nơi này thành vùng đất chết.
Thế nhưng, giữa mưa bom bão đạn đó.
Chiến khu D đã giữ vững vai trò là căn cứ địa cách mạng trọng yếu của quân khu 7.
Và của toàn miền Nam.
Chiến khu D trở thành một bàn đạp quân sự.
Để quân và dân ta tiến công vào các mục tiêu quân sự.
Chính trị, kinh tế của Hoa Kỳ và chính quyền Việt Nam Cộng Hòa.
Dốc sức cùng toàn miền Nam trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân năm 1968.
Và trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước năm 1945.
Hơn 40 năm đã trôi qua kể từ ngày đất nước hoàn toàn thống nhất.
Giang Sơn thu về một mối.
Đoàn cán bộ chiến sĩ thông tin liên lạc khu ủy miền Đông.
Vẫn thường xuyên tổ chức các chuyến về nguồn để thăm lại chiến trường xưa.
Đối với mỗi cựu chiến binh.
Chiến khu D là nơi lưu giữ tất cả tình yêu và nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Tại đây, họ đã cùng nhau trải qua những ngày tháng vào sinh ra tử.
Trước hình ảnh vùng đất chết năm xưa, giờ đang chuyển mình với tấm áo mới tràn đầy sức sống.
Tất cả đều không khỏi tự hào và xúc động.
Chú rất là mừng, rất là mừng cái quê hương.
Chiến khu D mình đã xanh trở lại, tạo ra màu xanh trở lại.
Và nhân dân cái vùng chiến khu D, chung quanh chiến khu D mình là.
Coi cuộc sống được phát triển kinh tế khá giả lên.
Cơm no áo ấm và được tự do, độc lập tự do.
Con cháu của mình là được đi học đi hành đàng hoàng.
Chiến khu D đã trở thành điểm tham quan lịch sử được nhiều người biết đến và ghé thăm.
Hiểu rõ được giá trị to lớn của khu di tích này.
Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và khu bảo tồn thiên nhiên, văn hóa Đồng Nai.
Đã nỗ lực trùng tu, tôn tạo để giới thiệu các di tích lịch sử đến với đông đảo khách tham quan.
Trong khu bảo tồn thì có rất là nhiều cảnh quan thiên nhiên xinh đẹp.
Ngoài ra, khu bảo tồn còn có 3 cái di tích lịch sử cấp quốc gia mà chúng tôi đang quản lý.
Đó là cái di tích lịch sử cấp quốc gia đầu tiên là Trung ương Cục miền Nam.
thời kỳ năm một nghìn chín trăm sáu mươi một một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Di tích thứ hai là di tích khu ủy miền Đông Nam Bộ.
thời kỳ năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Và cái di tích lịch sử cấp quốc gia thứ ba đó là cái địa đạo Suối Linh.
Hay chúng ta còn gọi là cái.
Ban thông tin của khu ủy miền Đông Nam Bộ.
Về thăm chiến khu D, được gặp gỡ và lắng nghe những câu chuyện kể từ các cựu chiến binh bình dị.
Chúng tôi càng cảm nhận sâu sắc hơn về tinh thần bất diệt của dân tộc Việt Nam.
Chính tinh thần bất diệt ấy đã khiến những di tích lịch sử như chiến khu D.
Trở thành biểu tượng oai hùng cho hai cuộc kháng chiến trường kỳ.